Liên quan đến vụ án mạng nghiêm trọng gây xôn xao dư luận xảy ra vào trưa ngày 15 tháng 11.
Tại một quán cà phê trên quốc lộ 53, đoạn thuộc ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Hậu quả đã làm cho một người chết, hai người bị thương.
Và sáng ngày 16 tháng 11, thì cơ quan cảnh sát điều tra Công an tỉnh Vĩnh Long cho biết đang khẩn trương điều tra làm rõ.
theo thông tin ban đầu vào khoảng mười h ngày mười năm tháng mười một
Có một nhóm người đi trên xe ô tô mang biển kiểm soát 72A 21522 đến quán cà phê Tâm Giao.
Nằm trên quốc lộ 53, đoạn thuộc ấp An Hiệp, xã Long An, huyện Long Hồ, tỉnh Vĩnh Long.
Bắt chị Võ Thị Thúy Hằng, sinh năm 1991, chủ quán cà phê trên lên xe ô tô này.
Nghe tiếng la lớn của vợ nên Trần Ngoại Giao chạy ra cứu vợ thì bị nhóm người này dùng bình xịt hơi cay xịt vào mặt.
Giao đã cầm cây kim loại có một đầu nhọn cua và đâm về phía nhóm người này.
Hậu quả là một người tử vong tại chỗ.
Và hai người bị thương nặng.
Sau khi sự việc xảy ra, Trần Ngoại Giao đã đến đầu thú tại công an xã Long An.
Lực lượng công an đã xác định được danh tính của đầy đủ 6 người liên quan đến vụ án.
Và đã thu giữ nhiều hung khí liên quan đến vụ án này.
Hiện cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Vĩnh Long đang khẩn trương điều tra làm.